Theo Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, trong 9 tháng đầu năm, tổng lượt khách tham quan du lịch đến Đà Nẵng ước đạt 5 triệu lượt, tăng gần 23% so với cùng kỳ năm ngoái, bằng gần 82% kế hoạch năm 2015.
Trong đó khách quốc tế đạt trên 1,7 triệu lượt, khách nội địa đạt gần 3,4 triệu lượt, tổng thu du lịch ước đạt 15.000 tỷ đồng, tăng 24,4% so với cùng kỳ năm ngoái và bằng 81,8% kế hoạch cả năm.
Lượng khách du lịch đến Đà Nẵng bằng đường biển tăng trưởng ổn định, đón 45 chuyến tàu cập cảng Tiên Sa với 52.400 lượt khách, tăng 24,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đáng chú ý, lượng khách đến Đà Nẵng bằng đường hàng không tăng gấp đôi so với cùng kỳ, đạt hơn 1,1 triệu lượt khách.
Cũng trong 9 tháng đầu năm, Sở Du lịch thành lập 11 đoàn thanh kiểm tra, tiến hành hơn 150 lượt kiểm tra hoạt động lữ hành, hướng dẫn du lịch và các cơ sở kinh doanh lưu trú.
Phát hiện và ban hành 93 quyết định xử.
Phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền xử phạt là 763,7 triệu đồng, tăng 60,5% so với cùng kỳ năm ngoái.